Là có công bố quốc tế ở trên những tạp chí có chỉ số cao. Vì sao? Họ có một cơ chế tài trợ rất là tốt. Và thí dụ hội đồng xét duyệt của họ là các nhà khoa học công khai lý lịch và chính các nhà khoa học sẽ bầu chọn cái hội đồng xét duyệt và bộ chủ quản tin tưởng các nhà khoa học ấy để xét duyệt tài trợ.
Và tài trợ có thể rất là đa dạng, từ những công trình hàng trăm triệu cho đến việc đi thực tế ở nước ngoài, đi nghiên cứu ở nước ngoài.
Thế thì tôi nghĩ câu chuyện ở đây là câu chuyện về cái cơ chế quản lý và phải vận dụng cách mềm dẻo các cái công cụ quản lý và hiểu rằng quản lý không chỉ, tôi rất là tán thành cái ý kiến của anh Kỷ nói về câu chuyện kiến tạo.
Không chỉ là câu chuyện cấm hay hạn chế mà là câu chuyện định hướng cho một cái sự phát triển.
Ta nhớ rằng có những cái phim không phải là tôi, ví dụ như Cánh đồng bất tận chẳng hạn, là hay là Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh chẳng hạn, là nhận được tài trợ nhà nước đấy chứ.
Điều nó cho tới một ví dụ, tức là nếu tài trợ nhà nước đúng chỗ, đúng cách, đúng người, đúng việc thì vẫn có thể có những cái hiệu quả tôi nghĩ là tích cực.
Tôi nói ngay cái đầu tư của nhà nước đấy cũng phải cải tiến, phải thay đổi lại.
Chứ cái đầu tư như.
Vừa rồi có một số phim ấy mà cũng may là đầu tư của chúng ta, khi mà nhà nước đầu tư có 8 tỷ nhưng mà doanh nghiệp làm phim họ bỏ ra thêm mười mấy tỷ nữa, khoảng hơn 20 tỷ làm cái bộ phim.
Và chúng ta đều biết là cái chất lượng của bộ phim đấy. Lúc đầu chúng tôi nghĩ rằng là một mẫu hình đặt hàng của nhà nước.
Không phải là chỉ có doanh nghiệp điện ảnh nhà nước nhé, tư nhân làm vẫn rất.
một cái tác phẩm điện ảnh
Một cái tác phẩm điện ảnh vừa đúng định hướng của chúng ta mà lại vừa chất lượng nghệ thuật rất cao.
Tuy nhiên, cái cách thức đầu tư khi để hỏi đến là sẵn sàng đầu tư bộ phim thứ hai thì người ta.
Tôi xin phép tôi không làm nữa.
Thủ tục hành người ta quá.
Đấy, cái cách quản lý trong đó có đầu tư.
Cách quản lý đến mức mà người ta sợ, người ta không dám làm phim thứ hai nữa.
Tôi chả hiểu là.
Là cái thủ tục về mặt tài chính thì tôi không rành.
Nhưng mà đến mời người ta làm phim thứ hai, người ta thôi, xin chào, tôi không làm.
Cho nên lại quay lại chạy vấn đề.
Nếu người quản lý mà am hiểu, quyết được những cái vấn đề lớn, những cái vấn đề đấy để nó trôi.
Và nó không bị vướng mắc những các cái vấn đề kỹ thuật như anh Kỳ nói.
Tại sao chúng ta những các cái vấn đề nhà nước đặt hàng hoặc là nó hay bị vướng vấn đề kỹ thuật đấy?
Chúng ta nói vấn đề kỹ thuật đấy là vấn đề kỹ thuật gì?
Mà rất hay bị vướng.
Đấy, cho nên là.
Bây giờ phải tìm sửa cái lỗi kỹ thuật đấy.
Sở dĩ mà tôi đặt ra vấn đề về quản lý ở trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Tất cả các ngành là chúng ta thấy trong thực tế của 10 năm thực hiện nghị quyết 23 vừa rồi.
Ở điện ảnh, ở sân khấu, ở mỹ thuật, ở âm nhạc, ở văn học, ở xuất bản, vân vân.
Rất nhiều ngành nó đều nổi cộm lên vấn đề.
Thỉnh thoảng là có chuyện của cơ quan quản lý nhà nước tham gia vào cái đời sống văn học nghệ thuật.
Và khiến cho dư luận vừa bất bình và lại vừa khiến cho văn nghệ sĩ có những cái phản ứng nó không tốt.
Đặt ra ở đây là cơ chế quản lý hay là con người quản lý?
Và làm sao để cho cái bộ máy quản lý ấy, nó thực sự nó không chỉ là cái bộ lọc nữa.
Bộ lọc chỉ là một phần đấy, mà nó còn phải là cái cơ quan kích cầu.
Tức là có cái tác động tích cực.
Con người sinh ra thì cơ chế quản lý.
Và cái cơ chế quản lý đấy ấy, thì là phải được điều hành bởi những cái con người mà.
Nếu như mà họ thạo nghề ấy, họ có cái năng lực, họ có cái đạo đức.
Công vụ tốt thì họ sẽ làm tốt.
Tức là ý chị nói đúng, cả hai.
Vừa cơ chế vừa con người.
Cơ chế do con người đặt ra thôi.
Đấy, cho nên là bây giờ hình thành rõ ràng chúng ta có những con người cụ thể để quản lý cụ thể.
Và cũng có cơ chế hiện nay chúng ta đang vận hành.
Hai cái chúng ta cần.
Này Người lãnh đạo quản lý bây giờ ta cứ có một cái. Điều chỉnh.
Ví dụ thế này nó hơi có thể là hơi thô thiển một chút.
Nhưng mà cái người đi đánh cờ ấy.
Cái ông mà đánh cờ giỏi.
Ông nhìn nước này, ông nhìn nước kia.
Còn cái ông không giỏi ấy.
Thì đi từng lớp một.
Mà khi nó bắt thì ai cha một cái.
Quân của mình bị bắt ấy, thì ai cha cái.
Thế là mất. Mất.
Thì trong văn hóa cũng thế và các lĩnh vực khác cũng thế.
Cái người không có năng lực ấy.
Là gì? Là chuyên môn là.
Đi thử nghiệm.
Tức là cái chính sách đấy anh đưa ra nhưng anh.
Không hiểu là nó có tốt hay không tốt.
Cái cơ sở lý luận của nó thực tiễn như thế nào?
Không nắm được.
Toàn đưa ra thí nghiệm.
Và tôi nói ví dụ như cái chuyện.
Mà chúng ta đã có những bài học như là.
Cái tiêu chuẩn, cái tiêu chí.
Để công nhận nghệ sĩ nhân dân này.
Nghệ sĩ ưu tú này.
Bao nhiêu chuyện. Vừa rồi đã bàn tán đấy.
Hay là bây giờ là.
Xét cái giải thưởng Hồ Chí Minh.
Giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật chẳng hạn.
Nghệ nhân nhân dân.
Nghệ nhân ưu tú.
Thì đấy, có nhiều vấn đề mà.
Mà không sâu sát.
Không nắm được cái đời sống ấy.
Không nắm được những vấn đề rất là tinh tế.
Của văn học nghệ thuật.
Thì anh đưa ra những cái bộ tiêu chí rất là khô cứng.
Và thậm chí là quan liêu.
Và làm cái xã hội.
Cứ bàn đi tán lại và thậm chí đàm tiếu.
Và những cái chính sách của.
Của các cái cơ quan mà tham mưu.
Rất cảm ơn ý kiến của.
Phó sư tiến sĩ Nguyễn Thế Kỷ.
Thưa các vị khách mời của chương trình.
Từ tất cả những gì mà các vị đã chia sẻ.
Thì có lẽ là để khép lại cuộc trao đổi chúng ta ngày hôm nay.
Xin các vị có thể cho biết là sau 10 năm.
Mà chúng ta thực hiện nghị quyết 23.
Thì tiếp tới chúng ta có thể.
Và cần phải làm những cái gì nữa.
Để cho các mục tiêu của nghị quyết 23.
Sẽ đạt kết quả tốt hơn.
Cao hơn nữa và.
trong câu chuyện này thì vai trò trách nhiệm
Các cơ quan chức năng là thế nào?
Theo sự hình dung của các vị.
Tôi thì nghĩ này này.
Theo cái quy định hiện nay.
Thì một cái nghị quyết ấy.
Sau 5 năm thì là sơ kết.
Đến 10 năm là tổng kết một lần.
Sau khi tổng kết rồi.

Thì nếu như mà thấy cái nghị quyết đó.
Mà còn có giá trị rất lớn.
Đối với thực tiễn đời sống ấy.
Mang tính thời sự.
Thì có thể được có một cái thông báo là tiếp tục thực hiện.
Hoặc là có một cái hình thức nào đó.
Của Đảng và nhà nước.
Nhưng mà tôi nghĩ là như nghị quyết 23.
Thì chúng ta tổng kết 10 năm.
Không phải là để đây là kết thúc.
Thực ra tổng kết 10 năm để mở ra.
Một cái chặng đường mới.
Từ cái nỗ lực này, cái kết quả thu được này.
Cũng như những cái hạn chế.
Những yếu kém.
Thì chính.
Là cả cấp ủy chính quyền địa phương.
Các cái đơn vị văn học nghệ thuật.
Rồi thì cả xã hội.
Nhìn nhận ra để rồi.
Bây giờ mình muốn đẩy.
Cái văn học nghệ thuật của đất nước lên ấy.
Thì cần phải làm gì?
Đường lối chính sách là gì?
Cơ chế là gì? Con người là gì?
Các cái nguồn lực cho văn học nghệ thuật sáng tạo là gì?
Và một số cái kiến nghị như tôi nói là ví dụ như là.
Chúng ta cũng phải xây dựng.
Cái hệ thống, cái lý luận văn nghệ Việt Nam.
chúng ta phải có một cái
Từ trong cái trước đây.
Của cha ông.
Ông cha mình trước đây có những tư tưởng nghệ thuật rất hay chứ.
Và bây giờ mình phải kế thừa phát huy.
Thứ hai nữa là bây giờ thì như vậy là gì?
Chúng ta có nhiều cái trào lưu văn học nghệ thuật ở bên ngoài.
Chúng ta có thể dung nạp những cái trào lưu tốt.
Để đưa vào Việt Nam.
Để làm phong phú thêm cái kho tàng.
Cái lý luận văn nghệ Việt Nam.
Thì những cái đó chúng ta phải bổ sung vào.
Rồi thì rất nhiều những cái vấn đề mà.
Kết hợp giữa dân tộc và nhân loại.
Giữa Việt Nam và thế giới.
Cái nghị quyết 53 là rất hay.
Rất đầy đủ.
Chỉ có cái là 10 năm vừa qua.
Thì mình chưa thực hiện được hết nó.
Hết được cái hay của nó.
Cho nên là này.
Cho nên là giữ nguyên.
Và bây giờ chỉ có là.
Phải có một cái.
Tác động thế nào đó.
Để mà cái nghị quyết này.
Các bộ ngành, các địa phương.
Phải thực hiện.
Làm tốt là rất hay rồi.
Mà nếu mà làm được hết thì.
Anh em nghệ sĩ phải nói là cực kỳ phấn khởi.
Cái vấn đề là.
Khi mà triển khai ra đưa thấy hay rồi.
Đi họp triển khai.
Các tỉnh, các địa phương cũng nói rất hay.
Nhưng không thực hiện.
Để đấy, thậm chí tôi nói nhé.
Có những lần tôi về.
Một địa phương nào đấy.
Còn hỏi nghị quyết 23 nói về cái gì nhỉ?
Đấy, tôi nói.
Cái điều đấy không phải là cá biệt đâu.
Đấy, rất nhiều người.
Còn không biết nghị quyết 23.
Nói về cái gì?
Nhưng mà nghị quyết mà.
Khen thưởng một cái gì đó hay kỷ luật của ai đó.
Thì rất nhanh.
Tại sao Đảng có sức mạnh như thế?
Mà đối với một nghị quyết quan trọng như thế này.
Mà tại sao không có những cái biện pháp?
Các địa phương, các bộ ngành phải thực hiện.
Đây là vì đất nước cơ mà.
Nghị quyết này phải xây dựng văn hóa cho cả một quốc gia không?
Chứ không phải là chuyện đùa của ai đâu.
Của bộ nào đâu.
Mà tại sao ì ạch mãi?
Cho nên là phải đầu tiên là phải.
Xây dựng lại cái nhận thức phải có được.
Một cái chế tài nào đó.
Phải buộc phải thực hiện.
Cũng thực hiện đi kỷ luật thử xem nào.
Làm mạnh như thế thì ông nào.
Dám không thực hiện đâu.
Cái thứ hai nữa là nguồn nhân lực.
Phải bố trí những con người.
Đủ tầm để thực hiện cái nghị quyết 23.
Cả người ra mệnh lệnh và người thực hiện.
Tôi nói chỉ cần hai cái khâu thôi.
Tôi thì tôi nghĩ rằng là.
Thứ nhất tức là.
Có một cái như anh Kỷ có nói là.
Hoạt động tổng kết sơ kết.
Nhưng điều quan trọng là phải xâu chuỗi được tư tưởng.
Chỉ đạo của Đảng qua các nghị quyết.
Từ nghị quyết 5 đến nghị quyết 23.
Và còn tiếp theo nữa là nghị quyết 33.
Vì nghị quyết 33 thể hiện cái sự thay đổi.
Tư duy rất là quan trọng của Đảng.
Về văn hóa nghệ thuật. Ví dụ trong đó có những cái khái niệm.
Hoàn toàn mới.
Thí dụ như là công nghiệp văn hóa.
Thí dụ như thị trường nghệ thuật.
Thế thì thứ nhất là phải xâu chuỗi.
Cái tư tưởng lãnh đạo của Đảng.
Và có cái công tác sơ kết tổng kết.
Thứ hai tức là qua những cái vận động.
chỉnh đốn đảng vừa rồi chúng ta đã thấy một trong
Cái vấn đề của chúng ta là.
Giám sát cái việc thực hiện nghị quyết.
Không thể có chuyện tức là.
Nghị quyết cứ ra mà.
Sự vận hành của đời sống lại.
Không vận hành theo nó.
Thế thì cái sự tăng cường cái sự giám sát.
Thực hiện nghị quyết là một khâu hết sức là quan trọng.
Và tôi nghĩ cần phải giám sát.
Và để cái sự giám sát đấy nó thành công thì nên có một cái cơ chế.
Ví dụ như là cơ chế về quỹ quốc gia.
Hoặc là chương trình quốc gia về văn hóa.
Tại sao chúng ta đã dành?
Nguồn lực lớn đến như thế về giáo dục.
Đúng không ạ? Chúng ta đang chuẩn bị cải cách giáo dục.
Có ủy ban về cải cách.
Tại sao chúng ta không có những cái cơ chế?
Có tính độc lập như vậy để thực hiện.
Cái nghị quyết của Đảng.
Thì tôi nghĩ rằng là nếu thực hiện được điều đó.
Tôi nghĩ rằng là nếu xâu chuỗi được cái tư tưởng lãnh đạo đó.
Thì tôi nghĩ và xây dựng được một cơ chế.
Khoa học hiện đại.
Đúng theo tinh thần kiến tạo.
Đưa được nghị quyết vào đời sống, tôi tin rằng là cái đời sống văn hóa nghệ thuật nó sẽ có cái sự thay đổi tích cực.
Đương nhiên là trong kỳ văn học nghệ thuật.
Thì chúng ta còn có cả.
Cái hệ thống thiết chế.
Cho văn học nghệ thuật nữa.
Nó không nằm trong cái nguồn lực, nó nằm trong nguồn lực.
Nhưng mà phải nói rằng là từ cái.
Tổng kết 10 năm nghị quyết 23.
Thì chắc là.
Đặc biệt là.
Các cái đơn vị văn học nghệ thuật.
Các hội, liên hiệp hội.
Cũng phải cần nhìn nhận lại.
Cái hoạt động của mình.
Đó là ngay cả cái chuyện bây giờ là.
Kết nạp, đào tạo, bồi dưỡng.
Hội viên như thế nào.
Rồi thì tạo ra cả cái môi trường.
Để cho hội viên hoạt động sáng tác.
Sáng tạo như thế nào?
Đấy, rất nhiều vấn đề.
Thì chính là vì cái tổ chức hội.
Tổ chức hội nghề nghiệp.
Của những người nghệ sĩ ấy.
Phải làm được cái việc đó, phải tập hợp anh em.
Không phải là tập hợp theo cái kiểu là.
Ngồi với nhau để bù khú để trả lại đâu.
Tạo ra những cái cơ chế.
Những cái điều kiện, những cái nguồn cảm hứng.
Cho anh em sáng tạo.
Tôi nghĩ là nếu mà làm được cái đó thì chắc.
Nó sẽ tạo được những cái cú hích.
Lớn hơn cho cái văn học nghệ thuật trong thời gian tới.
Vâng, thưa các vị khách của.
Tham gia chương trình tọa đàm trao đổi.
Ngày hôm nay. Từ những gì mà chúng ta đã trao đổi.
Về cái việc thực hiện 10 năm.
Cái nghị quyết 23 của Bộ Chính trị.
Về việc xây dựng và phát triển.
Văn học nghệ thuật trong thời kỳ mới.
Thì chúng ta đã cùng nhau điểm qua về.
Rất nhiều cái.
Của cái việc thực hiện nghị quyết này.
Từ khâu đào tạo, khâu đầu tư cho đến quản.
Văn hóa, vân vân, thì thấy rằng.
Nghị quyết đã thể hiện một cách.
Rất là sáng rõ cái nhận thức.
Chính xác của Đảng và Nhà nước.
Trong cái việc coi văn học nghệ thuật.
Nó như là động lực và là mục tiêu.
Của cái sự phát triển quốc gia.
Nhưng mặt khác thì khi mà đưa.
Nghị quyết vào trong đời sống thì rõ ràng.
Chúng ta cũng thấy rằng có những cái chệch choạc nhất định.
Khi mà triển khai cái tính mục đích.
Tính cụ thể nó.
Có những vấn đề của nó. Và chính vì thế.
Mà cần phải nhìn nhận lại để có những cái.
Điều chỉnh bổ sung. Tôi rất đồng ý.
Với ý kiến của Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Kỷ.
Cũng như là hai vị khách còn lại trong chương trình ngày hôm nay.
Là chúng ta cần phải có một cái chương trình.
Tổng thể để mà từ đó nâng cao.
Chất lượng của cái việc.
Đào tạo, đầu tư cũng như là bản thân.
Các cơ quan quản lý văn hóa từ cái cơ chế.
Quản lý cho đến con người quản lý.
Và thực hiện được điều đó.
Thì chúng ta hy vọng rằng cái việc tiếp tục.
Triển khai nghị quyết 23 trong thời gian tới.
Nó sẽ đạt được hiệu quả cao hơn.
Và tốt hơn nữa.
Đúng với cái mong đợi của chúng ta.
Về cái sự phát triển văn học nghệ thuật.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong cuộc trao đổi.
Trong chương trình tọa đàm của chúng tôi ngày hôm nay.